Thực hiện chương trình làm việc của phiên họp thứ 10, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14.
Chiều ngày 15 tháng 5 năm 2017, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tiến hành xem xét một số nội dung.
Về công tác nhân sự. Căn cứ quy định tại khoản 2 điều 38, khoản 6 điều 54 Luật Tổ chức Quốc hội.
Điều 39 quy chế làm việc của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trên cơ sở ý kiến nhất trí của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tờ trình của Ban công tác đại biểu, đơn xin thôi làm nhiệm vụ đại biểu của ông Võ Kim Cự.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã biểu quyết nhất trí về việc cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội.
Đối với ông Võ Kim Cự, đại biểu Quốc hội khóa 14 thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Tĩnh.
Kể từ ngày 15 tháng 5 năm 2017 vì bị thi hành kỷ luật và đã có đơn xin thôi làm nhiệm vụ đại biểu.
Vì lý do sức khỏe.
Cũng trong phiên họp này, căn cứ quy định tại Điều 74 Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Điều 38, Điều 54 Luật Tổ chức Quốc hội, Điều 35 Quy chế làm việc của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trên cơ sở xem xét đơn xin chuyển sinh hoạt đoàn đại biểu Quốc hội của ông Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã biểu quyết nhất trí về việc chuyển sinh hoạt đoàn đại biểu Quốc hội.
Đối với ông Nguyễn Thiện Nhân từ đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Trà Vinh đến đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Trên cơ sở xem xét đơn xin chuyển sinh hoạt đoàn đại biểu Quốc hội của ông Đinh La Thăng.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã biểu quyết nhất trí về việc chuyển sinh hoạt đoàn đại biểu Quốc hội.
Đối với ông Đinh La Thăng từ đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh đến đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thanh Hóa.